Tại Phú Yên, Công an tỉnh vừa cử lực lượng phối hợp với hạt kiểm lâm và các ngành chức năng của huyện miền núi Đồng Xuân.
Tổ chức giám định hiện trường hơn 70 hectare rừng bị phá đốt thuộc vùng giáp ranh hai xã Xuân Long và Xuân Quang 2 để làm căn cứ xử lý.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2016, cũng tại huyện Đồng Xuân đã xảy ra vụ phá gần 110 ha rừng tự nhiên và lấn chiếm đất lâm nghiệp ở xã vùng cao Phú Mỡ.
Đây là con đường được các đối tượng đưa máy móc vào san ủi trên đỉnh núi để phá, đốt hơn 20 hectare rừng tái sinh thuộc tiểu khu 110 xã Xuân Long.
Tại hiện trường, hàng chục người tự do chặt phá rừng tự nhiên đang trong thời kỳ tái sinh với những cây gỗ đường kính từ 20 đến hơn 40 cm vận chuyển lên xe tải tẩu tán ra khỏi rừng.
Điều đáng nói là vụ phá rừng xảy ra từ giữa tháng 7, đến nay vẫn còn tiếp diễn mà chính quyền địa phương không ngăn chặn với lý do bận nhiều công việc.
Lên đình chỉ và sau đó là tiếp theo là cử đoàn công tác lên tiếp để đoàn làm việc, nhưng mà chưa có đi được nên là trên đó là tự tiện làm cho nên là mình không có thấy được, cho nên là so với.

so với xe thì công việc anh em làm nó có một vừa là công việc nhưng mà một người là người chính nhưng mà làm rất nhiều công việc
Rất nhiều công việc nên là mình không có liên lạc được. Nên là sau khi mà.
nên là so với xe thì công việc anh em làm nó có một vừa là công việc nhưng mà một người là người chính nhưng mà làm rất nhiều công việc
gần bên hơn năm mươi ha rừng tự nhiên tái sinh thuộc tiểu khu một trăm mười xã xuân long
Xã Xuân Quang 2 cũng bị cạo chọc đốt sạch để làm than, sau đó trồng rừng kinh tế.
Tại khu rừng này có hơn 10 hầm lò than và nhiều xe ô tô tải ngang nhiên ra vào tấp nập chở gỗ củi tận thu.
Trước tình trạng trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các ngành chức năng làm rõ những người đứng đằng sau các vụ phá rừng trên, vì người dân nghèo không thể đầu tư thuê xe múc, máy ủi để mở đường vào phá rừng.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra 273 vụ vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng, tăng gần 35% so với cùng kỳ năm.

Trong đó có 20 vụ phá rừng, tổng diện tích thiệt hại hơn 60 ha và gần 11 ha rừng bị cháy.
Để ngăn chặn, kiên quyết giữ rừng tự nhiên còn lại khoảng 130.000 ha, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa ban hành chỉ thị yêu cầu các cơ quan, đơn vị, địa phương tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện quyết liệt các biện pháp quản lý, bảo vệ rừng.
Theo đó, chính quyền cấp huyện, xã phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tỉnh và pháp luật về công tác quản lý tài nguyên rừng, đất rừng.